Mở đầu là thông tin đến từ Gia Lai.
Sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Gia Lai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án Phan Thị Thảo.
Cùng với 9 đồng phạm về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2017, Phan Thị Thảo sinh năm 1957.
Thường trú tại thành phố Hà Nội, tạm trú tại huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đã tham gia lôi kéo nhiều đối tượng đăng ký thành viên tổ chức phản động lưu vong.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Và được giao giữ nhiều chức vụ, vai trò quan trọng trong tổ chức này.
Thảo và đồng bọn đã lợi dụng các trang mạng xã hội, ứng dụng liên lạc qua internet.
Để tuyên truyền, xuyên tạc tình hình kinh tế chính trị xã hội trong nước.
Nói xấu chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh, đề cao ca ngợi suy tôn sùng bái cá nhân Đào Minh Quân.
Thực hiện âm mưu phát triển lực lượng trong nước, chống phá Đảng, nhà nước ta.
Hành vi của các bị cáo đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Gia Lai phát hiện.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và công an nhiều tỉnh thành.
Tiến hành điều tra bắt giữ, thu giữ nhiều tăng vật tài liệu có liên quan.
Việc đấu tranh, ngăn chặn, bắt giữ, xử lý kịp thời tổ chức phản động này.
Đã góp phần nâng cao vị thế, uy tín của Đảng và chính quyền các cấp.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Diễn biến của phiên tòa này sẽ được truyền hình Công an Nhân dân tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Trong khi đó thì cũng vào sáng ngày hôm nay, Nguyễn Quý Thanh, 71 tuổi, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Cùng với Trần Uyên Phương, 43 tuổi, phó giám đốc, đã bị đưa ra xét xử sơ thẩm do bị cáo buộc lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của 4 cá nhân.
Với tổng số tiền là hơn 1.048 tỷ đồng. Riêng bị cáo Trần Ngọc Bích, 40 tuổi, được cho tại ngoại.
5 cá nhân được xác định là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan. Cáo trạng xác định từ năm 2019 đến năm 2020, các bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Ngọc Bích, Trần Uyên Phương.
Thông qua môi giới đã cho các ông bà Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và Đặng Thị Kim Oanh vay tiền với lãi suất 3% mỗi tháng.
Bên vay phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản cổ phần của dự án để che giấu bản chất khi cho vay.
Khi bên vay đã thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ cả gốc và lãi theo thỏa thuận.
Thì các bị cáo lại lấy lý do không trả lại tài sản cho chủ tài sản.
Vụ thứ nhất, thông qua môi giới, bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương đã cho ông Lâm Sơn Hoàng vay 115 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng có công chứng sang tên cho Trần Uyên Phương 4 thửa đất tại xã Hiệp Bình Chánh và thành phố Thủ Đức với lãi suất 3% mỗi tháng.
Lãi phạt chậm trả là 4,5%, giả cách bằng các cam kết bán lại.
Đến khi ông Hoàng chuẩn bị đủ tiền để trả.
Thì phía Trần Quý Thanh lấy lý do ông Lâm Sơn Hoàng chậm trả, không cho chuộc lại tài sản.
Cơ quan tố tụng xác định giá trị chiếm đoạt là hơn 80 tỷ đồng.
Cũng bằng thủ đoạn trên, ba bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích đã chiếm đoạt của ông Nguyễn Huy Đông 38 tỷ đồng.
Chiếm đoạt của Nguyễn Văn Trung hơn 48 tỷ đồng.
Tương tự, bà Đặng Thị Kim Oanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Kim Oanh cũng vay của ông Thanh 500 tỷ đồng.
Bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng cổ phần công ty Minh Thành.
Thỏa thuận hứa chuyển nhượng dự án Nhân Thành cho hai bị cáo là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích và phía công ty TCS.
Công ty thuộc Tập đoàn Tân Hiệp Phát với lãi suất 3% một tháng, lãi chậm phạt là 4,5.
Đến khi phía bà Đặng Thị Kim Oanh chuẩn bị đủ số tiền 500 tỷ đồng.
Thì phía bị cáo Trần Quý Thanh đã đưa ra các lý do vi phạm các điều khoản trong hợp đồng nên không cho chuộc lại tài sản.
Giá trị chiếm đoạt cả hai dự án trên là 880 tỷ đồng.
Như vậy, tổng giá trị các bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích đã chiếm đoạt đối với các tài sản của các bị hại là hơn 1.048 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Tuấn, trú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào tối ngày 8 tháng 12.
Năm 2023, trong lúc nhậu, giữa Nguyễn Ngọc Tuấn và Tô Văn Ân xảy ra xô xát đánh nhau.
Tuấn đã dùng con dao bấm bằng kim loại mang theo trong người, đâm nhiều nhát vào vùng đầu và người của Ân gây thương tích nặng.
Sau khi đâm Ân gây thương tích thì Tuấn đi về nhà, riêng Ân được mọi người đưa đi cấp cứu.
Điều trị tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 10%.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hai đối tượng là Trần Trọng Phú Thái, 24 tuổi và Trần Đức Mạnh, 19 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ điều tra, một cá nhân ở huyện Cẩm Mỹ thường xuyên đến tiệm game của Thái ở xã Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ chơi và nợ Thái 5,5 triệu đồng.
Thái nhiều lần đòi nhưng người này không trả.
Trong một lần Thái điều khiển xe máy chở Mạnh đi ăn đêm thì gặp người này.
Thái đã bắt giữ cùng với Mạnh chở người này về quán game.
Tại đây, Thái và Mạnh đã dùng xích trói chân và hành hung nạn nhân, bắt nạn nhân liên lạc với người thân mang tiền đến trả nợ.
Qua tin báo của người dân, Công an huyện Cẩm Mỹ đã tiến hành bắt giữ Trần Trọng Phú Thái và Trần Đức Mạnh.
Chiều ngày 22 tháng 4, Tòa Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Dương Văn Bình.
Trú tại thành phố Châu Đốc về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh.
Theo cáo trạng vào ngày 19 tháng 10 năm 2023, trong lúc Dương Văn Bình đưa Võ Thị Kim Luận, Dương Văn Nam và Phan Thị Trà My.
Nhập cảnh trái phép từ Campuchia về đến khu vực khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Thì bị tổ công tác của lực lượng biên phòng phát hiện bắt quả tang.
Quá trình điều tra xác định trong 2 ngày 17 và 19 tháng 10 năm 2023, Bình đã nhiều lần tổ chức cho Luận, Nam và My.
Xuất cảnh, nhập cảnh trái phép qua lại biên giới Việt Nam Campuchia để thu lợi.
bình đã tổ chức cho luận nam và my xuất cảnh trái phép qua lãnh đạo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
Từ đó, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo phòng, tham mưu ban giám đốc công an tỉnh, chỉ đạo các phòng nghiệp vụ có liên quan phối hợp để điều tra xác minh làm rõ.
Qua xác minh và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chưa đầy 24 giờ đồng hồ, cơ quan điều tra xác định được hai thanh niên sử dụng tiền giả mua hàng là Huỳnh Hoàng Đức Anh sinh năm 2003 và Cao Nhất Ý sinh năm 2007 cùng trú ở xã Vị Đông, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Đây là hai đối tượng có liên quan nhóm tội phạm về tiền giả liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt giữ Đức Anh và Nhất Ý.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra cũng thực hiện lệnh bắt khám xét nơi ở đối với Trần Thẩm Linh sinh năm 2000 tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, thu giữ tổng cộng hơn 600 triệu đồng tiền giả thành phẩm và chưa thành phẩm loại 500.000 đồng, cùng nhiều máy móc vật dụng liên quan đến hành vi làm tiền giả.
Qua đấu tranh bước đầu Linh khai nhận.
Tiền giả từ tháng 1 năm 2024, sau đó đăng bán trên mạng xã hội với giá 1 triệu đồng tiền thật, lấy 4 triệu đồng tiền giả và đã bán được 160 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng cho một số đối tượng, trong đó có Hoàng Đức Anh và Cao Nhất Ý.
Trong quá trình em thực hiện hành vi phạm pháp thì cũng có những hành vi là che giấu cái tính chất phạm pháp của mình, nhưng mà cũng không nghĩ rằng là cơ quan chức năng có thể tìm ra và bắt nhanh gì.
Từ trước đến nay thì công an tỉnh Hậu.
Giang và cũng một số các tỉnh lân cận chúng ta đa số là chúng ta chỉ bắt và xử lý được cái đối tượng tiêu thụ, đối tượng lưu hành tiêu thụ tiền giả.
Và chúng ta cái thành công của phá án nhanh đấy là chúng ta đã bắt được đối tượng sản xuất, thu được toàn bộ tang vật.
Và cái việc chúng ta phá án nhanh thì là cái yếu tố rất là quan trọng để chúng ta ngăn chặn được cái hoạt động lưu hành tiêu thụ tiền giả. Nếu chúng ta.
Đối tượng sẽ tiêu thụ được tiền giả sẽ không chỉ ở địa bàn Hậu Giang, không chỉ địa bàn Cà Mau, không chỉ địa bàn Kiên Giang.
Nó có thể lan rộng ra rất nhiều tỉnh thành khác và nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái tình hình tài chính tiền tệ cũng như là ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người dân.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố, tạm giam Trần Thẩm Linh, Huỳnh Hoàng Đức Anh, Cao Nhất Ý.
Trong đó Linh bị khởi tố về tội làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả.
Ngoài ra, Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an các tỉnh Tiền Giang, Cà Mau bắt khởi tố thêm 3 bị can để điều tra về các tội lưu hành, vận chuyển và tàng trữ tiền giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam với đối tượng truy nã Nguyễn Phong Linh, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về các hành vi cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Cụ thể vào khuya ngày 10 tháng 4 năm 2023, Nguyễn Phong Linh đã dùng dây điện đánh anh Nguyễn Đình Trai Trung trú tại huyện Xuân Lộc gây thương tích 6%.
Tiếp đó Linh cầm đá ném trúng xe ô tô của anh Trung gây hư hỏng thiệt hại tài sản là 5 triệu 500 ngàn đồng.
Khi gây án xong Linh đã bỏ trốn.
Ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Phong Linh về tội cố ý gây thương tích và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Sau khi được công an huyện Xuân Lộc và gia đình vận động đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng, Linh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thưa quý vị, với đa dạng các hoạt động trải nghiệm vui chơi giải trí mùa du lịch biển tại Đà Nẵng luôn thu hút lượng lớn du khách trong và ngoài nước.
Thời điểm này, thành phố Đà Nẵng cũng đang tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các bãi tắm.
Người dân và du khách khi tham gia hoạt động tắm biển đều được khuyến cáo bảo quản tài sản, tránh tình trạng bị kẻ gian trộm cắp.
Công tác đấu tranh với các đối tượng tội phạm này cũng được siết chặt hơn.
Đây là một trong ba điểm giữ xe an ninh của công an phường Mỹ An, có vị trí gần bãi tắm công cộng trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn.
Điểm trông giữ xe hoạt động từ 15 giờ đến 22 giờ mỗi ngày. Khách gửi xe đều được tuyên truyền, nhắc nhở bảo quản tài sản có giá trị.
Trước khi tắm biển cũng như nắm bắt được các phương thức thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp.
Sau 3 năm hoạt động, lực lượng an ninh cơ sở đã kịp thời trao trả lại nhiều tài sản đánh rơi.
các đối tượng trộm cắt tài sản đánh rơi mất cấp cho người dân du khách

Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi trộm cắp tài sản gồm 200 đô la Mỹ, 51 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng của du khách. Thời gian qua chúng ta được mệnh danh là một trong những bãi biển.